Tối nay ngày 9 tháng 11 tại Hà Nội, Bộ Tư pháp và Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội tổ chức lễ hưởng ứng.
Ngày Pháp luật nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam năm 2018.
Tham dự lễ hưởng ứng có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương Phan Đình Trạc.
Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Nguyễn Hòa Bình.
Cùng nhiều lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, lãnh đạo các cơ quan của Quốc hội.
Đây là năm thứ năm Ngày Pháp luật Việt Nam được tổ chức nhằm tôn vinh hiến pháp, pháp luật và giáo dục.
Nâng cao ý thức thượng tôn pháp luật trong xã hội.
Chủ đề của lễ hưởng ứng Ngày Pháp luật năm 2018 là nâng cao hiệu quả công tác xây dựng, thực thi bảo vệ pháp luật.
Ý thức tuân thủ pháp luật, góp phần xây dựng nhà nước liêm chính, hành động, kỷ cương, sáng tạo.
Hiệu quả, xã hội dân chủ, công bằng, văn minh.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân biểu dương những nỗ lực.
Thành tích của các ban bộ ngành địa phương trong việc tổ chức có hiệu quả ngày pháp luật.
Và sự hưởng ứng rộng rãi và thiết thực của các tầng lớp nhân dân đối với sự kiện quan trọng này.
Tuy nhiên, Chủ tịch Quốc hội cũng thẳng thắn nhìn nhận thời gian qua.
Một số nơi việc hưởng ứng ngày pháp luật còn mang tính hình thức.
Hành vi vi phạm còn xảy ra ngay cả trong một số cán bộ công chức thực thi pháp luật.
Do đó để ngày pháp luật năm hai nghìn.
Và các năm tiếp theo thực sự thiết thực, ý nghĩa, Chủ tịch cũng đề nghị.
Chú trọng tăng cường hơn nữa đến việc triển khai xây dựng văn bản hướng dẫn thi hành luật.
Để các luật được ban hành sớm đi vào cuộc sống.
Nâng cao hiệu quả công tác tổ chức thi hành pháp luật.
Phát huy vai trò chủ động, tích cực, tính tự giác và trách nhiệm nêu gương.
Của đảng viên, cán bộ, công chức, viên chức.
Trong học tập, nghiên cứu, tìm hiểu pháp luật.
Đặc biệt là trong tuân thủ và chấp hành pháp luật.
Để mọi người dân tin tưởng noi theo.
Tăng cường kỷ luật, kỷ cương, tạo chuyển biến mạnh mẽ.
Thực chất trong thực thi công vụ gắn với giáo dục đạo đức liêm chính.
Trách nhiệm giải trình.
Thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống tham nhũng.
Thực hành tiết kiệm, chống lãng phí.
Theo tấm gương đạo đức Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh tinh thần thượng tôn pháp luật.
Không chỉ được tôn vinh trong ngày hôm nay.
Mà còn phải trở thành nền tảng trong bộ máy nhà nước.
Và cả hệ thống chính trị.
Trở thành nếp sống văn hóa thường xuyên của người dân và xã hội.
Nhân dịp này, các tổ chức cá nhân có thành tích xuất sắc.
Đã được trao bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.